Tại Khánh Hòa, nhiều cánh đồng mía ở đây đã khô héo, cây mía còi cọc, năng suất giảm đi rất nhiều.
Thêm nữa mấy tháng gần đây nắng nóng, hạn hán càng trở nên khắc nghiệt.
Khiến người trồng mía không khỏi lo lắng cho vụ mía năm nay.
Mía đường không được trồng hàng loạt, phát triển không đồng đều đã không còn là chuyện hiếm thấy ở vùng mía Ninh Hòa.
Bởi nắng hạn kéo dài suốt từ đầu vụ, cộng thêm việc không chủ động được nguồn nước.
Bà con nông dân phải tính toán thật kỹ để tránh thiệt hại.
Việc phát triển cây mía gặp nhiều khó khăn, chi phí đầu tư ngày một tăng cao.
Nên nhiều bà con đã chủ động chuyển đổi sang cây trồng khác.
Điều này dẫn đến việc nhà máy thiếu nguyên liệu để chế biến. Chúng tôi là tập trung là quy hoạch lại cái vùng nguyên liệu. Thì hiện tại bây giờ là toàn bộ diện tích là trước đây là bà con là.
Với tập quán quảng canh. Tuy nhiên bây giờ chúng tôi đã quy hoạch lại những cái diện tích nào mà tập trung cho cây mía phát triển được thì chúng tôi tập trung phát triển. Cái thứ hai nữa là chúng tôi tập trung vào công tác cơ giới. Vì cái công tác cơ giới ở Ninh Hòa lâu nay là phát triển rất là chậm.
Tuy nhiên là cái này cũng là một cái mà ảnh hưởng đến năng suất mía của bà con.
Cái thời tiết của Khánh Hòa năm nay thì nó rất là cực đoan, nó rất là nắng nóng và gió Lào.
Nhưng mà bình thường mỗi năm thì nó cũng có chứ không phải không.
Nhưng mà cái nhiệt độ không khí nó không cao và cái gió nó cũng không có dữ dội như năm nay.
Năm nay cái gió là nó 3 tháng thì nó dẫn đến cây mía hiện nay là trong tình trạng coi như là chết khô.
Thành thử dự kiến cái năng suất năm nay là nó sẽ rất là thấp.
Việc nhà máy chủ động liên kết hỗ trợ về khoa học kỹ thuật, cơ giới hóa vùng trồng mía cho người dân.
Chỉ giải quyết được khó khăn trước mắt, về lâu về dài đòi hỏi sự hỗ trợ tích cực hơn từ ngành chức năng.
Trong đó quan trọng nhất là đầu tư thêm các hệ thống thủy lợi, khuyến khích hình thành các chuỗi liên kết.
Thậm chí là các chính sách về đất đai, tổ chức sản xuất lại ngành mía đường.
Từ đó tạo được động lực để người nông dân có cơ hội phát triển cây mía một cách hiệu quả.
Bởi cây mía vẫn là cây trồng chủ lực phù hợp với nhiều vùng đất ở Khánh Hòa.